Phiên tòa xét xử 15 bị cáo trong vụ lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Tội nhận hối lộ và đưa hối lộ, làm sai lệch kết quả kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn mười tám.
Trước khi bước vào phần tranh luận, vị đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hòa Bình.
Giữ quyền công tố tại phiên tòa đã đọc bản luận tội và đề nghị hội đồng xét xử.
Xem xét mức hình phạt dành cho bị cáo.
Tại tòa, đại diện Viện Kiểm sát đã đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Quang Vinh.
Được xác định là chủ mưu trong vụ án với mức án từ 7 đến 8 năm tù.
Các bị cáo khác từ mức án 7 năm tù đến cho hưởng án treo về tội lợi dụng chức vụ, quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ.
Riêng đối với bị cáo Đỗ Mạnh Tuấn, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử xử phạt hai tội danh.
Nhận hối lộ và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ với tổng mức án từ 10 đến 12 năm tù.
Đại diện Viện Kiểm sát cũng đề nghị hội đồng xét xử xem xét tịch thu sung công quỹ nhà nước 550 triệu đồng.
Tiền nhận hối lộ của Nguyễn Mạnh Tuấn, tịch thu sung công quỹ nhà nước một số vật chứng được các bị cáo sử dụng.
Vào mục đích phạm tội theo quy định của pháp luật.
Sau phần luận tội, phiên tòa bước vào phần tranh luận giữa đại diện Viện Kiểm sát và các luật sư.
Ngày mai ngày 15 tháng 5, phiên tòa tiếp tục làm việc với phần tranh luận.